Thời gian gần đây trên địa bàn phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Điều đang nói, nạn nhân mà các đối tượng nhắm tới lại là những người tàn tật, những người già yếu, mưu sinh bằng nghề bán vé số, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Để kịp thời trấn an dư luận, Công an phường Núi Sam đã phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố nhanh chóng vào cuộc điều tra, xác minh, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Chiều ngày 13 tháng 3 năm 2023, ông Nguyễn Văn Vinh, sinh năm 1956, trú tại khóm Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, đang ngồi trên xe lăn bán vé số.
Tại khu vực khóm Vĩnh Đông thì có một người đàn ông chạy xe máy tiếp cận hỏi mua vé số.
Lợi dụng ông Vinh không có khả năng truy đuổi, người đàn ông này đã giật sấp vé số 96 tờ rồi bỏ chạy.
Chú tật nguyền, gãy giò, không có cách nào được theo kịp.
Lúc chi hô thì vắng đường nó quá vắng, là không ai mà hay được ra mà tiếp.

Trước đó, ông Đặng Công Của, sinh năm 1965, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, cũng là nạn nhân của đối tượng trên.
Lợi dụng đôi mắt của ông không nhìn rõ, đối tượng điều khiển xe máy tiếp cận, cướp đi hơn 200 tờ vé số trên tay ông.
Cuộc sống vốn khó khăn, lại già yếu, tật nguyền.
Mất đi vốn liếng mưu sinh đã đẩy họ vào hoàn cảnh thiếu thốn hơn bao giờ hết.
Khi mình đi bán mình hồi hộp hoài, trong cái tâm mình hoài.
Sợ nó giật nữa, cái thiếu nợ nữa, rồi thầu nữa không cho bán nữa, không cho lấy số bán nữa rồi.
Không biết làm gì ăn, sống mò mò đang đi bán là kiếm sống hàng ngày vậy thôi chứ không nếu mà giật nữa là chết luôn.
Lợi dụng các cái nơi như cái đường hẻm hoặc vắng người thì các cái đối tượng này đứng chờ sẵn.
Là người bị hại đó đi gần tới thì chúng giả vờ mua, lấy vé số ra thì các đối tượng này đã ngay lập tức giật và bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ Trần Thanh Vũ.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, là đối tượng đã thực hiện những vụ cướp giật trên.
Tại cơ quan công an, Vũ thừa nhận đã ra tay cướp giật vé số của ông Vinh và ông Của.
Rồi đem bán lại cho những người khác lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Đối với các cái trường hợp mua bán và đặc biệt những người già, lớn tuổi hoặc là phụ nữ, trẻ em.
Lựa những nơi có dân cư hoặc cái khu nào ở gần trung tâm có người qua lại để chúng ta bán thì nó đảm bảo về an ninh trật tự hơn.
Khi xảy ra các trường hợp cướp giật, kịp thời báo ngay cho công an phường để chúng tôi xác minh.
Có các cái biện pháp xử lý bắt được đối tượng kịp thời, mang tính chất răn đe cao.
Từ những sự việc trên, người dân cần phải đề cao cảnh giác.
Trước những thủ đoạn lừa gạt, cướp giật của kẻ xấu.
Nghe theo những khuyến cáo của lực lượng chức năng để tự bảo vệ bản thân và tài sản, tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.